Thủy, máy bay không người lái, an ninh mạng, huấn luyện đặc nhiệm, y tế, viễn thông vệ tinh. Năm 2023 được xác định là năm quốc gia về dữ liệu số. Bộ Công an được Chính phủ giao chủ trì xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia. Ngày 25 tháng 2, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc và phiên họp lần thứ 5 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số và công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm khẳng định đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, cần có sự phối hợp chặt chẽ của các bộ, ngành địa phương trong quá trình thực hiện.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông đẩy nhanh xây dựng nghị định quy định về danh mục cơ sở dữ liệu quốc gia. Các bộ ngành cần khẩn trương tháo gỡ những điểm nghẽn về thể chế, hạ tầng, nhân lực, thống nhất giải pháp, quyết liệt triển khai, đảm bảo đúng lộ trình. Tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì phiên họp tổ đề án tháng 2 năm 2023. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cơ quan, tổ chức trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính không yêu cầu người dân phải xuất trình, nộp sổ hộ khẩu theo quy định của luật cư.
Trú, khẩn trương hoàn thiện, rà soát các văn bản quy phạm pháp luật cần sửa đổi bổ sung để chuyển đổi quy trình, phương thức thực hiện thủ tục hành chính.
Dịch vụ công trực tiếp sang môi trường điện tử theo đề án 06.
Phát biểu tại buổi gặp mặt giữa Bộ Công an với các đồng chí lãnh đạo Bộ Y tế, giáo sư bác sĩ đầu ngành y tế, lãnh đạo các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhân kỷ niệm 68 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng, đánh giá cao những thành tích, cống hiến, đóng góp to lớn của ngành y tế.
Đối với sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ sức khỏe của nhân dân nói chung và lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, ngành y tế tiếp tục đạt được nhiều thành tựu hơn nữa trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ngày 24 tháng 2, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Cho 73 huấn luyện viên và vận động viên công an nhân dân đạt thành tích cao trong năm 2022.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu công tác thể dục thể thao Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới, phát triển.
Tạo thành phong trào rộng khắp trong toàn lực lượng, đồng thời xây dựng chiến lược phát triển thể thao thành tích cao, thi đấu tại các giải quốc gia và quốc tế.
Tiếp nối truyền thống anh hùng, lực lượng cảnh sát hình sự phải khẳng định vai trò chủ công, phát hiện điều tra xử lý tội phạm về trật tự xã hội.
Xây dựng hình ảnh thương hiệu của cảnh sát hình sự Việt Nam, khiến tội phạm khiếp sợ, nhân dân mến yêu và tin tưởng.
Đây là yêu cầu của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Cục Cảnh sát Hình sự vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đặc biệt lực lượng cảnh sát hình sự cần nhận thức sâu sắc tình hình, tập trung lực lượng triển khai đồng bộ, kiên trì các giải pháp nhằm kéo giảm bền vững 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Tới dự lễ khai giảng khóa huấn luyện chiến sĩ nghĩa vụ trong Công an Nhân dân năm 2023.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị xác định huấn luyện chiến sĩ mới là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, quan trọng.
Cần làm tốt công tác quản lý, huấn luyện, đảm bảo chất lượng chiến sĩ, thực hiện nghiêm túc các quy định trong công tác rèn cán, luyện quân, lấy kỷ luật, kỷ cương làm nền tảng để huấn luyện.
Thưa quý vị, 75 năm qua, 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân luôn là.
Chuẩn mực về nhân cách, đạo đức của người chiến sĩ cách mạng, là phương châm, là thái độ đối nhân xử thế mà mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải rèn luyện, phấn đấu suốt đời.
Khắc ghi 6 điều Bác dạy Công an Nhân dân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La thời gian vừa qua không quản ngại khó khăn gian khổ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước giao phó, góp phần yên ổn lòng dân, giữ vững bình yên nơi cửa ngõ Tây Bắc.
Những buổi học tập vận dụng 6 điều Bác Hồ dạy như thế này đã trở thành nề nếp tại phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La trong những năm qua.
Đối với những cán bộ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Sơn La, việc thực hiện và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy là vấn đề cốt lõi để mỗi cán bộ chiến sĩ tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị, đạo đức, tác phong của người công an nhân dân.

Phát hiện trong cốp xe có một túi nhựa, bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng, dạng rắn, nghi vấn là ma túy tổng hợp, 16 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Tổ tuần tra kiểm soát tiến hành bắt giữ đối tượng, đồng thời khám xét trên người đối tượng có hai điện thoại di động và 23 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Lê Nhật Triều, chú huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, đang trên đường đi tiêu thụ số ma túy tổng hợp nói trên.
Tổ tuần tra tiến hành lập biên bản vụ việc và tạm giữ tang vật, phương tiện, bàn giao cho công an huyện Đức Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng thiếu niên vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng.
Nhiều vụ việc nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Ham chơi, đua đòi lại thiếu sự quan tâm quản lý của phụ huynh là nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên.
Năm chiếc xe máy này.
Là tăng vật mà công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định thu giữ được sau khi điều tra làm rõ một băng nhóm trộm cắp vào cuối năm 2000.
Điều đáng nói là băng trộm này gồm 4 thiếu niên tuổi đời từ 13 đến 15 tuổi.
Không chỉ trộm cắp, các băng nhóm thiếu niên còn gây ra những vụ án nghiêm trọng hơn.
Cách đây không lâu, công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ ba đối tượng.
Dùng dao gây ra vụ cướp tài sản manh động tại địa bàn phường Trần Quang Diệu.
Thời điểm bị bắt, ba đối tượng trên đang thuê nhà nghỉ ở cùng 7 đối tượng khác, trong đó có 5 nữ.
Qua test nhanh, có 3 đối tượng dương tính với ma túy.
Do đã bỏ nhà đi lâu ngày, cần tiền tiêu xài và trả nợ nên các đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản.
Không tiền ăn với tiền uống nên tụi em mới làm vậy.
Em cầm dao, còn Hòn là nó hù, nó lụm đồ.
và không chỉ giữ tiền uống nó lụm đồ
Ở các vụ trộm cắp, cướp tài sản mà nhiều vụ việc người vị thành niên gây án giết người.
Đã xảy ra trong thời gian vừa qua, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Do mâu thuẫn nhau trên Facebook nên vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 2 năm 2022.
Hai băng nhóm tổng cộng 19 đối tượng là thiếu niên dùng hung khí gồm vỏ chai bia vỡ, dao, kiếm.
Xông vào đánh chém nhau loạn xạ.
Được xem xét lại hết. Trong đó kể cả những vấn đề về xã hội hóa và kể cả những vấn đề về tự chủ bệnh viện cũng được xem lại.
Và có sự điều chỉnh cho nó phù hợp.
Và nếu như tình trạng cái dịch này nó đang kiểm soát được và nếu hy vọng là nó giảm đi và thậm chí hết đi.
Thì lúc ấy mình trở lại một cái cuộc sống bình thường và với những cái luật pháp nó phù hợp.
Trong cái sự phát triển chung của đất nước, đặc biệt là của ngành y ở cái giai đoạn tới.
Đã có bệnh nhân phải cắt bỏ cánh tay vì phải đợi phẫu thuật quá lâu do tình trạng thiếu thuốc, sinh phẩm y tế.
Và cũng còn rất nhiều bệnh nhân vẫn đang phải chờ được khám, chờ được chữa bệnh do thực trạng thiếu vật tư, thiết bị y tế.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo trong tháng 3 năm 2023 phải giải quyết rứt điểm tình trạng thiếu hụt các trang thiết bị, vật tư y tế.
Tuy nhiên, câu chuyện này không phải xảy ra lần đầu.